Kính chào quý vị khán giả của chương trình An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày thứ hai đầu tuần.
Một lát nữa khi mà ra khỏi nhà đi học đi làm.
Thì người dân Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Hãy chuẩn bị cho mình những chiếc áo khoác hay là khăn quàng mỏng.
Cùng những vật dụng che mưa tiện ích.
Bởi lúc này thì trời vẫn có mưa ngắt quãng ở một vài nơi.
Cùng với mức nhiệt thấp khoảng từ 19 cho đến 21 độ, trời rét.
Mưa vào giờ đi học đi làm như vậy thì thường dễ gây ra tình trạng ùn ứ giao thông.
Quý vị hãy ra khỏi nhà sớm hơn một chút để lộ trình di chuyển được thuận lợi hơn.
Trái ngược với Bắc Bộ, người dân Nam Bộ ngày hôm nay.
Vẫn nên hạn chế lưu thông ngoài trời vào lúc giữa trưa và đầu giờ chiều.
Bởi lúc này nắng mạnh và tiết trời khá oi nóng.
Khi nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức 34 độ.
Phải cuối giờ chiều thì mưa mới có thể xuất hiện ở một vài nơi.
Có một số điểm mưa to.